Sau 10 ngày thành phố Hồ Chí Minh thực hiện nới lỏng theo giãn cách chỉ thị 18, cuộc sống của người dân dần quay trở lại nhịp sống bình thường.
Các cơ sở sản xuất kinh doanh hoạt động trở lại, nhiều tuyến đường có lưu lượng xe lưu thông đông, nhiều nơi xảy ra tình trạng kẹt xe giờ cao điểm.
Từ sáng sớm, trên nhiều tuyến đường tại thành phố Hồ Chí Minh, khá nhiều người ra đường để đi mua đồ ăn sáng, tập thể dục, đi mua sắm.
Tại khu vực đường Hiệp Bình, phường Hiệp Bình Chánh, thành phố Thủ Đức, chốt chặn đã được dỡ bỏ.
Hai bên đường, các hàng quán, tiểu thương buôn bán tự phát bắt đầu tụ tập sôi động.
Hàng loạt tuyến đường trên địa bàn thành phố Thủ Đức như Phạm Văn Đồng, Đặng Văn Bi, Lê Văn Việt, Xa lộ Hà Nội được lưu thông dễ dàng đã tấp nập trở lại.
Tương tự, tại một số tuyến đường trên địa bàn quận Gò Vấp, quận 12, quận 3, quận Tân Bình, các chốt kiểm soát đều được gỡ bỏ, người dân không bị kiểm tra giấy đi đường.
Đường phố thành phố Hồ Chí Minh cũng tấp nập trở lại.
Nhiều tuyến đường như Quang Trung, Nguyễn Kiệm, Nguyễn Thái Sơn ở quận Gò Vấp, Hoàng Văn Thụ ở quận Phú Nhuận đã xảy ra tình trạng ùn ứ nhẹ vào giờ cao điểm giống như trước đây.
Hầu hết người dân ra đường là để tới cơ quan nhà nước làm hồ sơ, giấy tờ, đi làm, vận chuyển hàng hóa.
Các cơ sở kinh doanh mặt bằng ăn uống cũng mở trở lại nhưng chỉ bán mang về.
Tại trụ sở Ủy ban nhân dân phường Hiệp Thành, quận 12, khá đông người dân tới làm giấy tờ.
Trên tuyến đường Nguyễn Chí Thanh, phường 12, quận 5, tuyến phố đặc trưng của nhiều cửa hàng, tiệm sửa xe nay đã hoạt động nhộn nhịp trở lại.
Theo một vài chủ tiệm sửa xe, sau thời gian dài giãn cách xã hội, nhiều người mang xe cộ hỏng hóc, chết máy đến sửa, nhiều tiệm khách đến đông phải xếp hàng chờ đến lượt.
Một vài cửa hàng kinh doanh đồ nhựa tại quận 5 bắt đầu đón khách. Nhiều người dân tranh thủ mua sắm đồ đạc để tiến hành mở bán tại các cửa tiệm thức ăn, đồ uống.
Nhiều hệ thống cửa hàng tiện lợi, siêu thị, hàng hóa được chất đầy các kệ từ ngoài hiên vào bên trong. Phía trước hành lang được chia ô để tạo khoảng cách và có ghế ngồi đợi cho khách hàng.
Tuy chưa trọn vẹn như trước đây, nhưng nhiều người dân cũng cảm thấy phấn khởi, vui mừng khi Thành phố Hồ Chí Minh đã thực hiện nới lỏng một số dịch vụ.
Nhiều người đến công viên hay đến phố đi bộ Nguyễn Huệ, nhà thờ Đức Bà vui chơi sau chuỗi ngày dài ở nhà để phòng chống dịch COVID-19.
Hầu hết người dân đều tuân thủ nghiêm thông điệp 5K, các biện pháp đảm bảo an toàn phòng chống dịch khi tổ chức lại các hoạt động sản xuất, kinh doanh.
Có thể thấy, việc Thành phố Hồ Chí Minh áp dụng chỉ thị 18 trong hoàn cảnh này là hoàn toàn hợp lý.
Trước đó, phát biểu tại họp báo cung cấp thông tin về tình hình phòng chống dịch COVID chiều mùng 1 tháng 10.
Ông Phạm Đức Hải, Phó Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, thông điệp chỉ thị 18 được Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh ban hành là tiếp tục kiểm soát.
Điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 và từng bước phục hồi phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn thành phố.
Chỉ thị 18 yêu cầu người dân luôn nêu cao tinh thần cảnh giác vì thành phố Hồ Chí Minh đang ở môi trường có dịch.
Số ca nhiễm ở thành phố vẫn đang ở mức cao, tỷ lệ tiêm chủng chưa bao phủ hết.
Nhiều địa bàn ở Thành phố Hồ Chí Minh chưa là vùng xanh, do đó người dân.
Cần thực hiện nghiêm 5K như khẩu trang, giữ khoảng cách, khai báo y tế, khử khuẩn, không tụ tập đông người.
Người dân được quyền đi lại nhưng phải đảm bảo quy định của chỉ thị 18.
Cụ thể phải sử dụng mã QR khai báo di chuyển của ứng dụng VNeID.
Và sử dụng mã QR có thể hiện lịch sử tiêm chủng của ứng dụng y tế Hồ Chí Minh hoặc sổ sức khỏe điện tử.
Cho đến khi ứng dụng PC COVID đưa vào hoạt động chính thức.
Trường hợp không có mã QR, người dân xuất trình giấy tờ sau: là người mắc COVID-19 đã khỏi bệnh dưới 6 tháng.
Hoặc đã tiêm chủng vaccine ít nhất một mũi sau 14 ngày.